Thành phố Hồ Chí Minh vừa tổ chức sơ kết 6 tháng thực hiện cuộc vận động.
Người dân thành phố Hồ Chí Minh không xả rác ra đường và kênh rạch vì thành phố sạch và giảm ngập nước.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã đến dự và phát biểu chỉ đạo.
Sau 6 tháng triển khai cuộc vận động người dân không xả rác ra đường và kênh rạch vì thành phố sạch và giảm ngập nước.
Thành phố đã xử lý dứt điểm được 277 trên 369 điểm đen về rác thải.
Số lượng người dân tham gia phân loại rác tại nguồn có gia tăng.
Tuy nhiên, tình trạng xả rác bừa bãi vẫn diễn ra ở nhiều nơi, gây ô nhiễm môi trường, ảnh hưởng đến mỹ quan đô thị.
Hội nghị đã đề ra 8 giải pháp nhằm hướng tới mục tiêu, trong đó chú trọng xây dựng các mô hình.
Cách làm hay hiệu quả trong tuyên truyền vận động người dân, doanh nghiệp, cơ quan đơn vị.
Thực hiện tốt cuộc vận động không xả rác ra đường và kênh rạch.
Chính quyền các cấp cần xác định cuộc vận động là nhiệm vụ trọng tâm, phải làm thường xuyên.
Liên tục lâu dài, tuyên truyền để người dân hiểu rõ đây không phải là nhiệm vụ của cơ quan nhà nước. Động không xả rác ra đường và kênh rạch mới thực.
Khi người dân đồng thuận sẽ tích cực tự giác thực hiện, thì khi đó cuộc vận động không xả rác ra đường.
Và kênh rạch mới thực sự căn cơ và bền vững.